Nước. Đối với Arcatic, hội đồng xét xử xác định doanh nghiệp này ban đầu do con trai ông Trung lập ra, nhưng sau đó chuyển nhượng.
Tuy nhiên trên thực tế, mọi giấy tờ chuyển nhượng công ty do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ ông Trung lo liệu, nhờ người đứng tên hộ.
Từ đó, tòa khẳng định Arcatic là doanh nghiệp của gia đình bị cáo Trung.
Với bị cáo Nguyễn Trường Giang, ông Trung đã tạo mọi điều kiện để Giang tham gia đoàn công tác của Ủy ban nhân dân Hà Nội.
Đi sang Đức tham quan, dự triển lãm xử lý ô nhiễm môi trường.
Mục đích để Giang tiếp cận, tham gia vào quá trình mua bán hóa chất Jedoxi 3C về bán cho công ty thoát nước.
Hành vi của ba bị cáo đã đồng phạm về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, Viện Kiểm sát truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, chủ tọa Trần Nam Hà công bố.
Về xác định thiệt hại, hội đồng xét xử cho biết giai đoạn năm 2016-2019, công ty Acatic có 13 phiếu đặt hàng, mở.
Tám tờ khai nhập khẩu chế phẩm.
Tổng chi phí nhập khẩu Redoxy 3C về Việt Nam.

Được sự hậu thuẫn bật đèn xanh của bị cáo Trúc, công ty Acatic đã độc quyền nhập chế phẩm.
Chủ tọa kết luận và cho biết dưới sự chỉ đạo không bằng văn bản của ông Trung.
Bị cáo Hùng đã ủy quyền cho cấp dưới ký hợp đồng mua hóa chất với công ty của gia đình bị cáo Trung.
Sau khi tổng hợp các khoản lợi nhuận và kết quả kiểm tra đối với công ty Acatic.
Tòa xác định hành vi của các bị cáo gây thiệt hại cho nhà nước là hơn 36 tỷ đồng.
Quá trình thẩm vấn, Nguyễn Trường Giang và Võ Tiến Hùng đều thừa nhận hành vi.
Hai bị cáo khai thực hiện chỉ đạo của cựu chủ tịch Hà Nội.
Công ty thoát nước đã mua chế phẩm Jerusi 3C thông qua công ty Acatic là công ty của gia đình bị cáo Trung.
Do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ ông Trung thành lập.
Khi đó, ông Trung cho rằng bản thân không chỉ đạo mua chế phẩm như lời khai của hai bị cáo còn lại.
Ông Trung cũng phủ nhận Arcatic là công ty của gia đình.
Ông không góp vốn hay chỉ đạo Nguyễn Trường Giang đưa Jedoxi 3C về bán cho công ty thoát nước.
Cựu Chủ tịch Hà Nội còn gửi bản kiến nghị và trình bày tại tòa 15 nội dung để lý giải vì sao ông phủ nhận cáo trạng.
Đáng chú ý, luật sư của ông Trung cho rằng sau ngày 26 tháng 1 năm 2016.
Bị cáo cùng vợ và con trai không góp vốn, không có tên trong sổ đăng ký cổ đông của công ty Arcatic.
Còn việc nhập khẩu chế phẩm được thực hiện theo chỉ đạo của thành ủy.
Viện kiểm sát đánh giá đây là vụ án đồng phạm và cho rằng ba bị cáo cùng thực hiện một chuỗi sai phạm liên tiếp.
Ông Trung là trưởng ban chỉ đạo công tác xử lý nước ở thời điểm xảy ra.
Bị cáo này giữ vai trò chủ mưu, chỉ đạo để Giang đưa chế phẩm về bán cho công ty thoát nước.
Đối với pháp nhân Arcatic, Viện Kiểm sát lập luận công ty này ban đầu do con trai ông Trung góp 60% vốn điều lệ.
Sau đó, bà Hoa làm giả hồ sơ để chuyển nhượng góp vốn.
Cho Nguyễn Trường Giang làm giám đốc nhưng thực tế vợ ông Trung là người lập công ty.
Ngoài ra, với mục đích vụ lợi, cơ quan công tố cho rằng ông Trung đã chỉ đạo để Giang đi cùng với đoàn cán bộ Ủy ban Nhân dân Hà Nội.
Sau đó, công ty Acatic đăng ký thêm ngành.
Nghề kinh doanh hóa chất để nhập Redoxy 3C về bán cho công ty thoát nước.
Trong phần tranh luận, cơ quan tố tụng ghi nhận việc gia đình ông Nguyễn Đức Trung nộp 10 tỷ đồng với mục đích bảo lãnh.
Trong trường hợp bị cáo phải bồi thường trách nhiệm dân sự thì sẽ khấu trừ.
Xét đây là tình tiết mới, Viện Kiểm sát đã thay đổi mức đề nghị án với ông Trung từ 8 năm đến 10 năm tù.
Thay vì mức 10 đến 12 năm như trước đó.
Viện Kiểm sát cũng đề nghị Nguyễn Trường Giang, cựu giám đốc công ty Acatic và Võ Tiến Hùng.
Cựu giám đốc công ty thoát nước Hà Nội mức 6 đến 7 năm tù.
Ông Trung và ông Giang phải liên đới bồi thường hơn 36 tỷ.
Tháng 12 năm 2020, ông Nguyễn Đức Trung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Liên quan đến đại án xảy ra tại công ty Nhật Cường.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố ông Trung ở khung hình phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù.
Đến 5 năm do sử dụng quyền chủ tịch Hà Nội để can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa của Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Vụ án này được xét xử vào ngày 27 tháng.
Trước đó, chiều ngày 11 tháng 12, trong phần tranh luận, luật sư Nguyễn Văn Tú bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Đã bổ sung tài liệu mới là biên lai thể hiện gia đình cựu chủ tịch Hà Nội đã nộp 10 tỷ đồng.
Cho Cục Thi hành án dân sự tp Hà Nội.
Nguồn tiền do gia đình ông Trung chuẩn bị, nộp với mục đích bảo lãnh trong trường hợp bị cáo phải bồi thường trách nhiệm dân sự.
Thì sẽ khấu trừ vào số tiền nộp bảo lãnh này, luật sư Tú trình bày.
Theo luật sư, cơ quan chức năng đã kê biên ngôi nhà và hai căn hộ trung cư của ông Trung.
Để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án, với việc nộp 10 tỷ đồng, gia đình bị cáo mong được bảo lãnh cho việc kê biên số tài sản đó.
Ngoài ra, đại diện gia đình ông Trung cũng gửi gắm tâm nguyện để mong hội đồng xét xử xem xét áp dụng thêm tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Bên cạnh đó, gia đình cựu chủ tịch Hà Nội kiến nghị tòa tuyên dỡ bỏ một phần lệnh kê biên tài sản.
Theo luật sư Giang Hồng Thanh, bảo vệ quyền lợi cho bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ ông Trung cũng lập luận trong vụ án này.
Bà Hoa không phải bị cáo nhưng bị kê biên ba căn nhà.
Ông Thanh kiến nghị hội đồng xét xử ra phán quyết hủy bỏ lệnh kê biên ba bất động sản thuộc sở hữu của bà Hoa.
Trước đó, cơ quan điều tra kê biên ba nhà, đất của ông Nguyễn Đức Trung gồm căn nhà hơn 100 m2 tại 88 phố Trung Liệt, quận Đống Đa.
Hai căn hộ có tổng diện tích hơn 350 m hai tại trung cư trên đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Sau khi ghi nhận gia đình ông Nguyễn Đức Trung nộp 10 tỷ đồng để bảo lãnh nếu bị cáo phải thi hành án dân sự.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội trong khi đối đáp đã bất ngờ thay đổi mức đề nghị án đối với cựu chủ tịch Hà Nội.
Viện Kiểm sát đề nghị phạt bị cáo Trung từ 8 năm đến 10 năm tù, thay vì mức 10 năm đến 12 năm tù như trước đó, công tố viên cho biết.
Đối với hai bị cáo Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang, Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm luận tội và vẫn đề nghị mức án 6 đến 7 năm tù.
Theo Viện Kiểm sát, năm 2016, với vai trò Chủ tịch Hà Nội, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ và với động cơ vụ lợi.
Chỉ đạo Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty thoát nước mua Redoxy 3C qua công ty Acatic. Đây là công ty gia đình của ông Trung.
Quá trình xét xử, ông Trung không thừa nhận hành vi nhưng căn cứ vào các tài liệu như bản ghi âm một số cuộc họp, lời khai của hai bị cáo còn lại.
Và người liên quan, Viện Kiểm sát đủ căn cứ xác định cựu Chủ tịch Hà Nội đã cố tình làm trái để công ty Arcatic hưởng lợi hơn 36 tỷ đồng.
VTC News đưa tin, sáng ngày 10 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung và đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Đức.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày, cùng ra tòa với bị cáo Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1967, còn có hai bị cáo Nguyễn Trường Giang, sinh năm 1984, nguyên giám.

Trong đó có đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Arctic, bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Hiện sức khỏe của ông Trung đã ổn định bình thường. Được biết, trước khi phiên tòa xét xử diễn ra, ông Trung đã có đơn khiếu nại gửi Chánh án Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án 5 năm tù đối với ông Nguyễn Đức Trung về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo cáo trạng, năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị liên quan triển khai thực hiện dự án công tác xử lý, cải tạo, khắc phục ô nhiễm nước các sông, hồ trên địa bàn thành phố.
Bằng cách tìm kiếm các công nghệ tiên tiến phù hợp để xử lý ô nhiễm nước hồ trên địa bàn.
Ông Nguyễn Đức Trung khi đó là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water Đức.
Tổ chức đoàn tham quan, thử nghiệm, đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Redoxy 3C.
Để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Doanh nghiệp 100% vốn nhà nước do Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội thành lập là đơn vị có chức năng xử lý ô nhiễm nước hồ.
Mua chế phẩm này thông qua công ty Arctic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc, công ty của gia đình với động cơ vụ lợi.
Cụ thể, công ty Arctic do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ bị cáo Nguyễn Đức Trung bỏ 100% vốn 5 tỷ đồng.
Và lấy tên con trai Nguyễn Đức Hạnh đứng tên trong giấy đăng ký kinh doanh.
Tiếp đó, bà Hoa nhờ một người khác đứng tên sở hữu 40% vốn điều lệ thay cho gia đình bị can Trung.
Còn bị can Nguyễn Trường Giang đứng tên sở hữu 60% vốn điều lệ.
Quá trình hoạt động, vợ ông Trung nhiều lần làm giả hồ sơ để thay đổi thành viên góp vốn.
Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi phạm tội của ông Trung có động cơ vụ lợi về cho công ty gia đình.
Viện kiểm sát xác định hành vi của Nguyễn Đức Trung và các bị can gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng trị giá thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị can Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng làm trái pháp luật, mua qua công ty Arctic mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty này.
Cơ quan điều tra còn cho rằng ông Trung đã yêu cầu bị can Giang lấy số tiền lợi nhuận từ công ty Arctic tặng quà.
Tài trợ cho một số cơ quan, tổ chức nhằm đánh bóng hình ảnh, tên tuổi, phục vụ mục đích chính trị của mình.
Các cơ quan mà ông Trung tặng quà được liệt kê trong kết luận điều tra gồm Bệnh viện Sanh Pôn.
Ban Quản lý phố cổ Hà Nội, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Ba Đình.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La, Bộ Tư lệnh Thủ đô, Trường Mầm non Yển Khê, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, Trường Đại học FPT.
Cũng theo cơ quan điều tra, hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Đức Trung là dùng thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt, chỉ đạo miệng trái với chỉ đạo bằng văn bản, hợp thức hóa hồ sơ pháp lý, đổ tội cho người khác.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn ép buộc cấp dưới nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Đức Trung khai báo quanh co, chối tội. Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc.
Gây thiệt hại cho Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội để vụ lợi cho công ty gia đình, còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn của tổ chức.
Cá nhân gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, hình ảnh của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố, xét xử, xem xét xác định các tình tiết tăng nặng.
Theo quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Đức Trung trong quá trình truy tố, xét xử.
Khi báo chí phản ánh về việc gia đình bị can Nguyễn Đức Trung có liên quan đến việc mua bán chế phẩm Redoxy 3C.
Bị can Nguyễn Đức Trung chỉ đạo ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, ký quyết định thành lập đoàn thanh tra toàn diện việc mua.
Quản lý, sử dụng chế phẩm Redoxy 3C để xử lý ô nhiễm nước các hồ trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, trong quá trình thanh tra thành phố đang tiến hành thanh tra và xác định có một số sai phạm.
Thì bị can Trung đã nhiều lần tổ chức họp chỉ đạo, định hướng cơ quan thanh tra kết luận theo hướng không có sai phạm.
Tại cuộc họp của thành phố, khi cơ quan thanh tra mới nêu việc công ty thoát nước Hà Nội mua chế phẩm Redoxy 3C.
Khi chưa được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép, không thực hiện đúng quy định thì bị can Trung đã to tiếng với thanh tra thành phố.
Và khẳng định việc này là do mình chỉ đạo, cho phép mua trước, hoàn thiện thủ tục sau, không được đổ cho công ty thoát nước hay các sở.
Kết luận của Bộ Công an nêu rõ, bản thân bị can Nguyễn Đức Trung thừa nhận.
Đã phát biểu, đưa thông tin không chính xác và can thiệp, gây sức ép, ép buộc, đe dọa.
Đồng thời đã chỉ đạo chánh thanh tra thành phố và đoàn thanh tra liên ngành phải ban hành kết luận thanh tra theo hướng không có sai phạm.
Quá trình điều tra, xét xử vụ án ngày 27 tháng 4 năm 2020.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội với các đơn vị liên quan.
Ngày 28 tháng 8.
Năm 2020, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội để điều tra về tội.
Chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo điều tra ban đầu, ông Nguyễn Đức Trung có liên quan đến 3 vụ án.
Ngày 17 tháng 3 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định.
Bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội liên quan đến việc.
Mua chế phẩm Redoxy 3C để xử lý, duy trì chất lượng nước hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội trái quy định.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Gồm Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, Nguyễn Trường Giang.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Astic.
Tháng 9 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ra quyết định truy tố các bị can về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại khoản ba.
Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 gồm Nguyễn Đức Trung.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Thoát nước Hà Nội, Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Ngày 25 tháng 11 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội ra quyết định mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm trong vụ mua chế phẩm.
Reduci Trisi của Cộng hòa Liên bang Đức vào ngày 10 tháng 12, dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.